Phát triển của đất nước. Nhiều kiến trúc sư Việt Nam đã có nhiều giải thưởng trong và ngoài nước, ngày càng khẳng định vị thế của mình trên thế giới. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng biểu dương những thành quả của hội đã đạt được trong thời gian qua. Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ rõ những.
Kiến trúc đa dạng nhưng chưa có nhiều công trình kiến trúc khu đô thị có giá trị thẩm mỹ, giá trị văn hóa cao.
Kiến trúc đô thị của nước ta còn nhiều, còn phát triển thiếu đồng bộ, thiếu bản sắc, cơ sở hạ tầng kỹ thuật còn thiếu và yếu.
Chưa đáp ứng được nhu cầu đòi hỏi của xã hội, của phát triển kinh tế của đất nước.
Kiến trúc.
Nhà ở nông thôn chưa được quan tâm, nhiều làng quê đang bị đô thị hóa cưỡng bức, làm mất đi các giá trị truyền thống.
Những tồn tại hạn chế có nhiều nguyên nhân, có cả khách quan và chủ quan, nhưng chủ yếu là những nguyên nhân chủ quan.
Thủ tướng yêu cầu Hội Kiến trúc sư cần chung tay vào cuộc nhiều hơn nữa cùng các cơ quan nhà nước giải quyết những tồn tại bất cập.
Đất nước đang bước vào thời kỳ hội nhập, công nghệ phát triển rất nhanh, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã tác động nhiều mặt đến đất nước.
Trong đó có lĩnh vực kiến trúc.
Thủ tướng mong muốn Hội Kiến trúc sư phải đi tiên phong, định hướng cho kiến trúc Việt Nam xanh đẹp, hiện đại, tiện nghi, tạo dựng không gian sống an toàn với môi trường. Tạo dựng không gian sống nhân văn, an toàn, bền vững, thân thiện với môi trường cho xã hội, cho nhân dân.
Thiên tai, biến đổi khí hậu gây ra trên phạm vi toàn cầu mà nước ta là một trong nước phải gánh chịu nhiều thiệt hại nhất. Nghiên cứu thiết kế tìm ra những kiến trúc phù hợp cho vùng nông thôn, vừa rẻ vừa sáng sủa, giản dị, những kiểu nhà sống chung với lũ, vân vân.
Đáp ứng với sự phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương cũng như cả nước.
Thủ tướng đề nghị Hội Kiến trúc sư cần phát hiện, bồi dưỡng nhân tài, nâng cao năng lực sáng tạo và kỹ năng nghề nghiệp của kiến trúc sư trẻ.
Điều này rất quan trọng, quyết định đến tương lai và sự phát triển bền vững của nền kiến trúc nước nhà.
Đào tạo đội ngũ kế cận để những người có tâm, có tầm, có chuyên môn nghiệp vụ cao đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong bối cảnh mới.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp xúc cử tri tại xã Đông Hiệp, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Đại diện đại biểu Quốc hội thông báo đến cử tri.
Nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, có hơn 10 ý kiến của cử tri quan tâm nhất đến các vấn đề như tình trạng tiêu cực, tham nhũng lớn hiện nay xảy ra còn nhiều.
Nhân dân mong muốn Đảng và Nhà nước quyết liệt hơn nữa trong công tác phòng chống tham nhũng và sau khi có hình thức xử lý phải công bố rộng rãi cho nhân dân được biết.
Mặt khác, vấn đề về an toàn thực phẩm và thuốc y tế vẫn còn tràn lan trên thị trường.
Làm cho đại bộ phận người dân không an tâm trong cuộc sống.
Về vấn đề giáo dục và đào tạo, cử tri đề xuất cần quan tâm định hướng hơn nữa về công tác tuyển sinh các bậc học, ngành học cho hợp lý ở các cấp học như trung cấp, cao đẳng, đại học.
Tránh tình trạng như hiện nay, con em học xong chương trình đại học rất nhiều mà chưa tìm được việc làm.
Về lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, một số bộ phận nông dân hiện nay còn tình trạng tự chuyển đổi cây trồng, vật nuôi nên dẫn đến giá cả một số mặt hàng nông sản còn rất bấp bênh, chưa có tính định hướng chiến lược lâu dài.
Gần đây trên địa bàn xã được đầu tư một số công trình giao thông nông thôn nhưng còn kém chất lượng, chưa đạt chuẩn thiết kế, làm ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp trên địa bàn, nhất là thời điểm hạn mặn như hiện nay.
Đại diện ngành chức năng và chính quyền địa phương tiếp thu, ghi nhận những ý kiến phản ánh, kiến nghị của các cử tri đến các cơ quan, tổ chức có thẩm quyền giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 3.
QĐ-TTg về việc phê duyệt điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Yên Bái đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2050.
Trong đó nổi bật là phấn đấu đến năm 2020, Yên Bái trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc. Đến năm 2030, trở thành một trong những trung tâm công nghiệp, dịch vụ văn hóa xã hội của vùng.
Để hoàn thành mục tiêu theo kế hoạch, tỉnh Yên Bái quan tâm đến việc hình thành các chuỗi khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Quan tâm đến việc phát triển doanh nghiệp và hợp tác xã.
Theo đó, đến năm 2020, tỉnh tiếp tục mời gọi đầu tư để lấp đầy 3 khu công nghiệp gồm các khu phía Nam, Minh Quân, Âu Lâu, phát triển 12 cụm công nghiệp.
Trong đó bố trí quỹ đất để hình thành một số cụm công nghiệp tập trung mới ở những địa điểm có điều kiện thuận lợi, thu hút các nhà đầu tư dọc theo đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, chuẩn bị cho giai đoạn sau năm 2020.
Đồng thời phát huy tối đa các nguồn lực từ các thành phần kinh tế, tranh thủ có hiệu quả nguồn lực từ bên ngoài cho đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, phục vụ trực tiếp hoạt động kinh doanh thương mại, phấn đấu đến năm 2020.
Có khoảng 102 chợ, 5 trung tâm thương mại, 2 siêu thị, xây dựng trung tâm triển lãm hội chợ của tỉnh.
Cùng với đó, tỉnh cũng sẽ đẩy mạnh phát triển các dịch vụ vận tải để phục vụ cho các hoạt động kinh tế xã hội, giao thương đi lại, xây dựng cảng cạn làm các dịch vụ kho bãi trung chuyển, vận tải, giao nhận xuất nhập khẩu hàng hóa và các thủ tục thông quan.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka do ngài Karunarajah Suriya, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu, sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4 năm.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Vụ Hợp tác Quốc tế Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức diễn đàn đối thoại chính sách với chủ đề Cải thiện năng suất lao động nông nghiệp, vai trò của khu vực tư nhân.
Tại diễn đàn, nhiều tham luận đã nêu bật thành công của những mô hình áp dụng hiệu quả thành tựu khoa học công nghệ, đầu tư của doanh nghiệp tư nhân và phương thức quản lý trong sản xuất nông nghiệp.
Theo Vụ Hợp tác Quốc tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việt Nam có gần 16 triệu hộ nông thôn, dù được coi là cường quốc xuất khẩu nông sản, nhưng năng suất lao động nông nghiệp đang rất thấp.
Cụ thể, với ngành trồng trọt chỉ đạt 204.000 đồng một ngày công, chăn nuôi là 228.000 đồng và thủy sản là 275.000 đồng một ngày công.
Theo báo cáo về triển vọng phát triển châu Á năm 2017 của ADB, sản lượng nông nghiệp bình quân trên mỗi lao động ở Việt Nam chỉ bằng 1/3 của Indonesia, chưa bằng một nửa so với Thái Lan, Philippines.
Các đại biểu đã thảo luận.
Làm rõ những khó khăn, chi phối năng suất lao động nông nghiệp của Việt Nam, khuyến nghị chính sách cải thiện năng suất lao động nông nghiệp, tăng thu nhập cho nông dân và phát triển nông nghiệp bền vững.
Trong đơn kiện đệ trình lên tòa án liên bang ở quận Manhattan, Đảng Dân Chủ cáo buộc các quan chức hàng đầu trong chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump đã âm mưu cùng với chính phủ Nga và cơ quan tình báo quân sự gây tổn hại cho ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ, cựu Ngoại trưởng Hillary Clinton, và thao túng cuộc bầu cử theo hướng có lợi cho ông Trump bằng cách xâm nhập mạng máy tính của Ủy ban Quốc gia của Đảng Dân Chủ.
Các bị cáo trong vụ kiện có 3 người đã bị truy tố sau cuộc điều tra của công tố viên đặc biệt Robert Mueller.
Về nghi án can thiệp của Nga gồm cựu quản lý chiến dịch tranh cử Paul Manafort và cộng sự Rick Gates.
Cùng cựu phụ tá chiến dịch tranh cử George Papadopoulos.
Ngoài ra còn một số nhân vật khác gần gũi với Tổng thống Donald Trump.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ vừa thông qua kế hoạch tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn vào ngày 24 tháng 6 tới đây.
Theo đề xuất của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan và sẽ tiến hành trong điều kiện là an ninh được siết chặt.
Trước đó ngày 18 tháng 4, phát biểu tại phủ tổng thống, ông Erdogan cho biết.
Sau khi thảo luận với lãnh đạo Đảng Phong trào Dân tộc Devlet Bahçeli.
Các nhà lãnh đạo đã quyết định tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Bao gồm cả bầu tổng thống và quốc hội.
Theo kế hoạch trước đó, tổng tuyển cử ở Thổ Nhĩ Kỳ sẽ diễn ra vào ngày 3 tháng 11 năm 2015.
Cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội trước thời hạn sẽ được tiến hành trong điều kiện an ninh được siết chặt.
Theo lệnh tình trạng khẩn cấp.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện vẫn đang được đặt trong tình trạng khẩn cấp.
Áp đặt sau âm mưu đảo chính bất thành hồi tháng 7 năm 2016 của một nhóm quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Thái tử Charles đã chính thức trở thành người kế vị nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị.
Sau khi nhận được sự ủng hộ của nguyên thủ các nước thành viên khối thịnh vượng chung.
Vốn từng là thuộc địa của Anh.
Nguyên thủ các nước khối thịnh vượng chung đã đạt nhất trí.
Trong cuộc họp diễn ra tại lâu đài Windsor, Anh.
Trước đó một ngày, phát biểu chào đón nguyên thủ 53 quốc gia thuộc khối thịnh vượng chung đến Anh.
Dự hội nghị của khối, Nữ hoàng Anh chuẩn bị đón sinh nhật lần thứ 92.
Đã bày tỏ hy vọng con trai của bà, Thái tử Charles kế vị.
Sẽ tiếp tục phụng sự đất nước và khối thịnh vượng chung cho các thế hệ tương lai.
Thái tử Charles, 69 tuổi, đã được nhắc đến với tư cách người kế vị ngai vàng.
Kể từ khi bắt đầu bước vào tuổi trưởng thành.
Tuy nhiên, từ năm 2014, nữ hoàng Anh mới bắt đầu có những động thái trao dần vương quyền cho Thái tử Charles.
Những thông tin quốc tế đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.